Sáng nay đã diễn ra hội nghị tổng kết rút kinh nghiệm tổ chức tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn hai mươi.
Và kế hoạch triển khai tháng hành động năm hai nghìn hai mươi.
Trong tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm nay, các đơn vị chức năng đã tổ chức thanh tra kiểm tra trọng điểm.
Về công tác thi hành pháp luật an toàn vệ sinh lao động đối với nhiều đơn vị doanh nghiệp.
Tổ chức thông tin tuyên truyền rộng rãi đến người lao động.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng công tác bảo đảm an toàn vệ sinh lao động phải được thực hiện xuyên suốt trong cả năm.
Chứ không phải chỉ trong một tháng để phong ngừa rủi ro tai nạn lao động, bảo đảm đời sống quyền lợi cho người lao động.